Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến phiên tòa xét xử vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Trong ngày thứ hai của phiên xét xử, hội đồng xét xử đã xét hỏi các bị cáo còn lại có liên quan đến vụ án.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Vào sáng nay, hội đồng xét xử đã tiến hành thẩm vấn 23 bị cáo còn lại, trong đó có 19 bị cáo bị truy tố tội giết người, 4 bị cáo bị truy tố tội chống người thi hành công vụ.
Ghi nhận tại phiên tòa, hầu hết các bị cáo đều đồng tình với cáo trạng của Viện Kiểm sát, thừa nhận hành vi vi phạm của mình như góp tiền mua lựu đạn, xăng làm bom, giao phóng lợn và chuẩn bị gạch đá để tấn công lực lượng chức năng thi hành nhiệm vụ.
Các bị cáo bị truy tố với tội danh giết người đều tỏ ra ăn năn trước những hành vi sai trái của mình và mong muốn nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Bốn bị cáo bị truy tố tội danh chống người thi hành công vụ đều nhận tội, gửi lời xin lỗi đến gia đình các chiến sĩ đã hy sinh và mong nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Đáng chú ý, mặc dù hội đồng xét xử không yêu cầu, nhưng bị cáo Bùi Viết Hiểu đề nghị được trình bày xin thay đổi lời khai tại buổi xét xử hôm qua ngày 7 tháng 9.
Bị cáo Hiểu thành khẩn nhận là do bị cáo thiếu hiểu biết pháp luật, thiếu cập nhật thông tin pháp luật về đất đai nên đã vi phạm pháp luật, góp phần gây ra vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Bị cáo Hiểu đã nhận thức được đất khu vực Đồng Xanh không phải là đất nông nghiệp mà là đất quốc phòng.
Vào thời gian xét xử buổi chiều, các luật sư bào chữa tập trung hỏi các bị cáo tình tiết liên quan đến từng bị cáo để làm rõ hơn các nội dung được nêu trong kết luận điều tra và trong cáo trạng của Viện Kiểm sát.
Theo ghi nhận, các bị cáo đều thành khẩn khai nhận, trả lời đầy đủ, rõ ràng và rành mạch các câu hỏi do hội đồng xét xử đặt ra.
Phiên tòa sẽ tiếp tục diễn ra vào ngày mai, ngày 9 tháng 9.